Sáng nay 14 tháng 12, Trường Đại học Thể dục Thể thao Bắc Ninh đã tổ chức lễ kỷ niệm 60 năm thành lập trường.
Năm ngày Bác Hồ về thăm và đón nhận huân chương lao động hạng nhất lần thứ hai.
Tham dự buổi lễ có đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch nước.
Cùng đại diện các bộ ban ngành trung ương và lãnh đạo tỉnh Bắc Ninh.
Trong suốt chặng đường 60 năm xây dựng và phát triển, Trường Đại học Thể dục Thể thao Bắc Ninh.
Đã có nhiều đóng góp tích cực và hiệu quả đối với sự nghiệp phát triển thể dục thể thao Việt Nam.
Đặc biệt trong thành công chung của đoàn thể thao Việt Nam tại SEA Games 30 vừa qua.
Có sự đóng góp không nhỏ của thầy và trò của trường với thành tích 20 huy chương vàng, 18 huy chương bạc và 6 huy chương đồng.
Tại buổi lễ, thay mặt Đảng và Nhà nước, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã trao huân chương lao động hạng nhất.
Cho trường Đại học Thể dục Thể thao Bắc Ninh vì đã có những thành tích xuất sắc trong công tác đào tạo.
Nghiên cứu khoa học, xây dựng, đổi mới giáo trình trong lĩnh vực thể dục thể thao.
Góp phần vào sự nghiệp xây dựng chủ nghĩa xã hội và bảo vệ Tổ quốc.
Nhân dịp này, Ủy ban Nhân dân tỉnh Bắc Ninh cũng đã trao cờ thi đua xuất sắc cho trường Đại học Thể dục Thể thao Bắc Ninh.
Buổi lễ được tổ chức nhằm tôn vinh truyền thống trong 60 năm phát triển và hội nhập của nhà trường.
Ghi nhận những thành công trong hoạt động nghề nghiệp của các thế hệ thầy trò.
Đồng thời tri ân các cán bộ, giáo viên, học sinh, sinh viên đã và đang công tác học tập tại trường.